Soạn thảo và khẳng định hồ sơ dự án luật đủ điều kiện báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến để trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 5, cơ bản phù hợp với đường lối, chủ trương, chính sách của Đảng, phù hợp với hiến pháp, thống nhất trong hệ thống pháp luật, tương thích với các điều ước quốc tế có liên quan mà Việt Nam là thành viên. Nội dung của dự thảo luật này cho đến nay cũng đã thể hiện khá rõ bốn cái nhóm chính sách mà khi chính phủ trình Quốc hội là xem xét. Thì tôi cũng đồng ý với ý kiến của Ủy ban Thường trực Ủy ban Quốc phòng An ninh là cho đến nay cái dự án luật này sau khi mà Thường vụ Quốc hội cho ý kiến mà chúng ta.
Nghiên cứu tiếp thu hoàn chỉnh thêm một bước nữa. Chính phủ rồi cơ quan thẩm tra thì trình Quốc hội xem xét tại kỳ họp thứ 5 này được, trình được.
Và vì cái luật này cũng hai kỳ, kỳ thứ năm là xem xét, dự kiến là kỳ thứ sáu mới xem xét biểu quyết thông qua.
Tại phiên thảo luận, các đại biểu đã thảo luận thêm xung quanh một số quy định.
Và một số vấn đề liên quan trong hồ sơ dự án luật.
Phát biểu tại phiên thảo luận, Bộ trưởng Tô Lâm cảm ơn các đại biểu đã đóng góp ý kiến.
Cơ quan soạn thảo sẽ tiếp tục nghiên cứu, tiếp thu ý kiến các đại biểu.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, luật căn cước lần này gần như thay đổi so với luật căn cước công dân năm 2013.
Tất cả 39 điều đều được thay đổi và bổ sung thêm 7 điều.
Tức là đây là có một sự thay đổi rất căn bản.
Cái thay đổi căn bản là cái cách thức chúng ta quản lý công dân.
Và tạo điều kiện thuận lợi cho công dân trước đây là bằng thủ công.
Bây giờ là chuyển đổi sang kể cả vẫn thủ công truyền thống và kể cả đưa cái mới vào là điện tử.
Cái quan trọng nhất là xã hội điện tử, là mọi người dân đều phải được hưởng những cái đó giao dịch.
Giờ chúng tôi muốn là cái giấy đó là giấy căn cước.
Nhiều nước người ta cũng sử dụng căn cước thôi. Đấy, để xác định cái danh tính chính thức của cái người đó.
Tức nói một cách nôm na là cầm cái giấy đó tôi biết anh là ai.
Rất chính xác, anh không thể là người khác được.
Để xác định cái định danh đó để trong cái quản lý, trong cái giao dịch nó thuận lợi.
Và nếu thực tế cái này, nếu xác định được chính xác cái việc đó, xã hội rất ổn định.
Không còn cái tặc cái giả, ít cái lừa đảo.
Bây giờ ví dụ như là bây giờ Quốc hội, Chính phủ có cái chủ trương là trợ cấp cho những người 70 tuổi trở lên.
Trong một tiếng đồng hồ chúng tôi cung cấp cho đầy đủ cái danh sách từng xã một.
Tất cả những cái giao dịch của chính phủ với người dân nó rất thuận lợi.
Ngay kể cả các cơ quan vừa qua đã áp dụng rồi.
Thế hoặc là cùng với cái định danh này với cái tài khoản của ngân hàng cũng vô cùng thuận lợi.
Đấy, người ta đã xác định được rồi, ngân hàng có thể cho vay tiền.
Mà không cần phải thế chấp, tín chấp với một mức độ nhất định là người ta đủ đảm bảo.
Mà vừa qua trên thực tế là đã vận dụng cái này rồi.
Và đã chống được một phần cái tín dụng đen.
Tại phiên thảo luận, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã thông tin thêm.
Về một số lợi ích và hiệu quả về quản lý nhà nước của luật căn cước.
Đảm bảo không phát sinh chi phí, tạo điều kiện thuận lợi, tiết kiệm chi phí.
Trong thực hiện các thủ tục hành chính, các giao dịch của công dân và các cơ quan quản lý.
Thực hiện nhận thức chung giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước Việt Nam Trung Quốc.
Đặc biệt là tuyên bố chung về tiếp tục thúc đẩy và làm sâu sắc hơn.
Quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Trong chuyến thăm chính thức Trung Quốc của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Từ ngày 30 tháng 10 đến ngày 1 tháng 11 năm 2022.
Nhận lời mời của Bộ Công an Trung Quốc, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Đã sang thăm làm việc với Bộ Công an Trung Quốc từ ngày 11 đến ngày 15 tháng 4.
Trong chuyến thăm, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã có buổi hội đàm với đồng chí.
Từ Đại Đồng, Thứ trưởng Bộ Công an Trung Quốc.
Tại cuộc làm việc, hai bên đánh giá cao tình hình, kết quả hợp tác giữa Bộ Công an hai nước.
Từ khi đại dịch COVID-19 bùng phát.
3 năm qua, hợp tác giữa hai bộ đã đạt được nhiều kết quả tích cực, thực chất trên tất cả các lĩnh vực.
Kể cả trong giai đoạn dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Trên cơ sở đó, hai bên thống nhất tiếp tục thúc đẩy và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Nhằm góp phần củng cố lòng tin, thúc đẩy hợp tác an ninh và thực thi pháp luật.
Ngày càng phát triển hiệu quả, thực chất như chia sẻ thông tin, tình hình thế giới, khu vực.
Trao đổi kinh nghiệm trong đảm bảo an ninh, an toàn đối với các sự kiện chính trị quan trọng.
Làm tốt công tác bảo hộ công dân, đặc biệt tập trung phối hợp phòng ngừa.
Đấu tranh có hiệu quả với tội phạm hình sự, ma túy, mua bán người, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Truy bắt đối tượng truy nã, tăng cường hợp tác an ninh, thực thi pháp luật trong các khuôn khổ hợp tác đa phương và song phương.
Hỗ trợ tập huấn, nâng cao năng lực thực thi pháp luật.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã đến thăm các đơn vị để trao đổi về hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Dữ liệu số và một số đơn vị công an cấp cơ sở của lực lượng công an Trung Quốc.
Sáng nay tại Hà Nội, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì hội nghị giao ban.
Thúc đẩy tiến độ giải ngân vốn đầu tư năm 2023 khu vực phía Bắc nhằm tăng cường kỷ luật kỷ cương.
Nâng cao vai trò, trách nhiệm của chủ đầu tư, của các cơ quan chức năng Bộ Công an.
Trong triển khai thực hiện, hướng dẫn, đôn đốc, tham mưu, xử lý kịp thời, dứt điểm khó khăn vướng mắc.
Để đẩy nhanh tiến độ thực hiện và giải ngân, phấn đấu đạt mục tiêu giải ngân 100% vốn đầu tư năm 2023.
Ngay từ đầu năm nay, lãnh đạo bộ và các cơ quan chức năng đã có nhiều biện pháp đôn đốc.
Chỉ đạo triển khai kế hoạch vốn và giải ngân. Đến nay, 25 trên 25 đơn vị đã gửi cam kết biểu tiến độ giải ngân.
Và thực hiện tương đối nghiêm chế độ báo cáo định kỳ hàng tuần.
Tại hội nghị, các đại biểu đại diện cho công an các đơn vị chức năng trực thuộc bộ và 25 công an địa phương.
Khu vực phía Bắc đã giả soát tình hình triển khai thực hiện và kết quả giải ngân những tháng đầu năm 2023.
Đối với các dự án của từng đầu tư, phát hiện những khó khăn, vướng mắc và chỉ ra nguyên nhân.
Đồng thời, kiến nghị đề xuất các giải pháp tháo gỡ khó khăn, vướng mắc, thúc đẩy tiến độ giải ngân.
Đảm bảo yêu cầu của Chính phủ và của Bộ Công an.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến nhấn mạnh.
Cùng với cả nước, lực lượng công an nhân dân tập trung thực hiện chỉ đạo của chính phủ.
Về đẩy nhanh tiến độ giải ngân vốn đầu tư để góp phần phục hồi, phát triển kinh tế xã hội.
Vì vậy, các đơn vị phải quyết tâm, cố gắng, nỗ lực hơn nữa để đáp ứng yêu cầu giải ngân vốn đầu tư được giao.
Thủ trưởng các đơn vị phải xác định giải ngân vốn đầu tư công là một trong những nhiệm vụ chính trị quan trọng.
Bám sát các yêu cầu, nhiệm vụ, chỉ đạo của lãnh đạo bộ, phát huy vai trò của người đứng đầu đơn vị.
Và chịu trách nhiệm trước lãnh đạo bộ về tiến độ, chất lượng công tác giải ngân vốn đầu tư công.
Nhằm đánh giá kết quả sau gần 5 năm triển khai thực hiện nghị quyết số 35 của Bộ Chính trị.
Sáng nay, Học viện Cảnh sát Nhân dân và Học viện Báo chí và Tuyên truyền tổ chức hội thảo khoa học quốc gia.
Với chủ đề tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch trong tình hình hiện nay.
Thực trạng, kinh nghiệm, giải pháp.
hội thảo đã nhận được một trăm sáu mươi năm tham luận
Tham luận của các nhà khoa học, chuyên gia và các nhà báo.
Tại hội thảo, các đại biểu tham dự đã tập trung thảo luận, làm rõ một số nội dung chủ yếu như cơ sở lý luận thực tiễn.
Kinh nghiệm và những vấn đề đặt ra.
Từ đó đề xuất các giải pháp kiến nghị, góp phần nâng cao chất lượng công tác bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch ở Việt Nam trong tình hình mới.
Đây cũng là dịp để các nhà khoa học, các nhà nghiên cứu, chuyên gia và các nhà quản lý bàn thảo sâu sắc hơn.
Về vai trò, tầm quan trọng của công tác đấu tranh bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Kết quả của hội thảo sẽ cung cấp những luận cứ khoa học hữu ích cho việc tiếp tục thực hiện có hiệu quả.
Nghị quyết số 35 của Bộ Chính trị tại Học viện Cảnh sát Nhân dân, Học viện Báo chí và Tuyên truyền.
Cũng như các cơ quan, đơn vị trong cả nước.